Đúng 15 giờ ngày 27 tháng 3 theo giờ địa phương, tức 22 giờ cùng ngày theo giờ Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã đến sân bay quốc tế Rabat Salé, thủ đô Rabat, bắt đầu thăm chính thức Vương quốc Maroc theo lời mời của Chủ tịch Hạ viện nước chủ nhà Habib El Malki.